Chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh nên toàn tỉnh Lâm Đồng đã có mưa to đến rất to.
Khiến nhiều nơi bị ngập nghiêm trọng và có nơi bị cô lập.
Hiện địa phương này đang tích cực khắc phục hậu quả, di rời hộ dân bị ngập đến nơi an toàn.
Lập hàng rào, cắm biển cảnh báo tại các nơi sạt lở và bảo đảm giao thông thông suốt.
Theo thống kê ban đầu, mưa lớn đã gây lũ quét ngập lụt tại nhiều địa phương.
Đặc biệt tại các huyện phía Nam và Tây Nam của tỉnh, khiến hơn 1.660 ngôi nhà bị ngập.
Hơn 2.400 hectare rau củ, hơn 50 hectare ao cá bị cuốn trôi.
Thiệt hại ước tính hàng trăm tỷ đồng. Đặc biệt, một công an viên xã Lộc Châu.
Thành phố Bảo Lộc trong khi giúp dân chống lũ đã trượt chân xuống hố sâu và tử vong.
Trước tình hình này thì đồng chí Chủ tịch Ủy ban tỉnh cũng đã kịp thời ban hành một cái công điện hỏa tốc.
Yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tất cả các huyện và thành phố phải tập trung 24/24 để đi đến các cái cơ sở.
Đặc biệt là những vùng ngập úng, lũ lụt để chúng ta giải quyết kịp thời.
Những cái tình huống khẩn cấp với một cái tinh thần là tuyệt đối là không được để bà con nhân dân.
Bị tai nạn, bị thương tích hoặc là bị chết trong cái đợt mưa lũ lần này.
Trước diễn biến phức tạp của thiên tai, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã có công điện.
Về việc tăng cường công tác ứng phó khắc phục tình hình mưa lũ, ngập lụt, sạt lở đất trên địa bàn tỉnh.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn các địa phương và các đơn vị chức năng đi kiểm tra thực tế.
Cùng với địa phương khẩn trương khắc phục hậu quả, di rời người dân đến nơi an toàn.